Bên cạnh đó, một nghiên cứu sử dụng siêu máy tính để phân tích dữ liệu đã phát hiện ra 9 chủng virus corona mới.
Đây có phải là mối lo ngại mới thế giới cần quan tâm hay không?
Những chủng mới này có khiến đại dịch trở nên nghiêm trọng hơn? Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Sputnik đưa tin nghiên cứu mang tên dự án Ceratus do các nhà khoa học từ Đại học British Columbia, UBC, Canada tiến hành và đăng trên tạp chí Nature.
Đã phát hiện ra thêm 9 loại virus corona mới.
Trong đó có một số virus được phát hiện ở những nơi không ngờ tới như lõi băng và phân động vật.
Các nhà nghiên cứu đã sử dụng siêu máy tính để phân tích vật liệu di truyền RNA từ 5,7 triệu sinh phẩm.
Họ mô tả quá trình thu thập dữ liệu kéo dài trong nhiều ngày đã bao quát toàn bộ các khu vực từ lục địa tới đại dương.
Các nhà khoa học của UBC mong muốn rằng nghiên cứu có thể mở đường cho việc phát hiện nhanh sự lây lan.
Của virus tới.
Con người, cũng như tạo ra một kho dữ liệu để xem xét tác động của virus tới vật nuôi, cây trồng và các loài có nguy cơ tuyệt chủng.
Người dẫn đầu nghiên cứu Artem Babayan cho biết, giới khoa học đang bước vào một kỷ nguyên mới để hiểu về sự đa dạng về gen và virus trong tự nhiên, cũng như cách nhiều loài động vật phản ứng với những virus này.
Hy vọng là chúng tôi sẽ không mất cảnh giác nếu một thứ gì đó như SARS-CoV-2, loại virus corona gây ra COVID-19, lại xuất hiện.
Những virus này có thể được phát hiện dễ dàng hơn và các ổ bệnh tự nhiên của chúng có thể được tìm thấy nhanh hơn.
Mục tiêu thật sự là chúng tôi có thể nhận biết sớm mầm bệnh để chúng không bao giờ trở thành đại dịch, ông nhấn mạnh.
Trong khi thế giới vẫn tiếp tục ghi nhận những biến chủng mới cho thấy sự biến đổi không ngừng của Covid-19, những hội chứng hậu Covid-19 vẫn đang là mối quan tâm của nhiều bệnh nhân sau khi khỏi bệnh.
Những điểm bất thường ở phổi của người mắc hội chứng COVID-19 kéo dài.
Có thể giải thích lý do vì sao nhiều người bị khó thở sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Tờ Guardian đưa tin phát hiện này dựa trên một nghiên cứu thí điểm ở 36 bệnh nhân gặp các triệu chứng của COVID-19 kéo dài.
Cho thấy khả năng virus có thể gây tổn thương vi thể phổi mà xét nghiệm không thường không thể tìm thấy.
Khó thở là triệu chứng hậu Covid-19 mà phần lớn bệnh nhân đều gặp phải.
Tuy nhiên, chưa rõ liệu.
Tình trạng này có liên quan đến các yếu tố khác, chẳng hạn như thay đổi kiểu thở hoặc mệt mỏi hay không.
Theo tiến sĩ Emily Frazer, chuyên gia tư vấn tại các bệnh viện thuộc Đại học Oxford.
Và là đồng tác giả của các nghiên cứu khám phá mới nhất này.
Chính là bằng chứng đầu tiên cho thấy lá phổi có thể bị suy kém vì virus SARS-CoV-2.
Bà Fraser cho hay, đây là nghiên cứu đầu tiên chứng minh những bất thường về phổi.
Ở những người gặp tình trạng khó thở hậu Covid-19.
Trong khi các cuộc điều tra khác không có gì đáng chú ý.
Nghiên cứu đã chỉ ra rằng virus đang gây ra một số dạng bất thường dai dẳng.
Trong cấu trúc vi mô của phổi hoặc trong hệ mạch phổi.
Theo bà, cần phải nghiên cứu sâu hơn để làm rõ ý nghĩa lâm sàng của những phát hiện trên.
Trong đó có cả cách chúng ảnh hưởng đến chức năng thở.
Họ cho rằng hiệu quả làm việc phổi trao đổi carbon dioxide và oxy có thể bị tổn hại.
Ngay cả khi cấu trúc của phổi vẫn bình thường.
Trong khi đó, Kelly Steeves.
Giảng viên cao cấp về lâm sàng tại trường King's College London.
Đánh giá phát hiện này sẽ thu hút sự quan tâm đáng kể của những người.
Đang phải sống chung với chứng khó thở kéo dài.
Bà Emily Frazer cùng các đồng nghiệp là những người mới nhất nêu bật sự khác biệt.
Về sinh lý ở những người bị COVID-19 kéo dài.
Họ chỉ ra yếu tố đặc trưng kháng thể.
Có thể giúp xác định những người có nguy cơ cao nhất gặp phải hội chứng trên.
Nghiên cứu mới của họ đang sử dụng một kỹ thuật.
Chụp ảnh MRI chuyên biệt yêu cầu bệnh nhân hít khí xenon khi nằm trong máy quét.
Dòng khí có thể được theo dõi khi nó di chuyển từ phổi vào máu.
Cho biết tình trạng hoạt động của phổi như thế nào.
Điều này trái ngược với chụp CT khi chỉ cho thấy cấu trúc của phổi.
Nghiên cứu thí điểm này đã so sánh ba nhóm bệnh nhân được chẩn đoán mắc chứng COVID-19 kéo dài.
Có kết quả chụp CT bình thường.
Những người đã nhập viện vì Covid-19 hơn 3 tháng trước đó và không bị triệu chứng kéo dài.
Và nhóm đối chứng hoàn toàn khỏe mạnh.
Kết quả ban đầu được công bố trên trang chia sẻ dữ liệu khoa học bioRxiv.
Cho thấy có sự truyền dẫn khí bị suy giảm đáng kể từ phổi đến máu.
Ở những bệnh nhân COVID-19 kéo dài.
Những bất thường tương tự cũng được phát hiện ở những bệnh nhân COVID-19 nhập viện vì triệu chứng nặng.
Chuyên gia Fraser cho biết các chương trình phục hồi chức năng.
Chẳng hạn như luyện thở thực sự hữu ích đối với những người bị rối loạn nhịp thở.
Thưa quý vị, năm cũ khép lại sau nhiều khó khăn.
Để hôm nay, ngày cuối cùng của năm, khi nhìn lại những gì đã qua.
Chúng ta đều hy vọng vào một năm mới tươi sáng hơn.
Covid-19 vẫn chưa kết thúc, nhưng Việt Nam cũng đã ghi nhận những tín hiệu tích cực của đại dịch.
Để giảm thiểu nguy cơ lây lan dịch bệnh trong dịp Tết này.
Hãy cùng nhau trải nghiệm một cái Tết chậm hơn, trân trọng hơn những phút giây quây quần bên gia đình.
Vì sau những đau thương, những đợt giãn cách nối tiếp nhau.
Thì giờ đây.
Vẫn còn được bên cạnh người thân đã là một điều may mắn.
Chỉ còn vài giờ nữa là đến giây phút giao thừa.
Thay mặt những người làm nội dung.
Xin được cảm ơn các khán giả đã đồng hành cùng chúng tôi trong suốt thời gian vừa qua.
Là động lực để kênh cập nhật những tin tức mới một cách nhanh nhất.
Không ngừng cố gắng và cải thiện.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong năm mới Nhâm Dần năm.